Tòa nhân dân tỉnh Hải Dương vừa mở phiên tòa lưu động xét xử bị cáo Ngô Văn Minh, chú thôn Văn Thai, xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giàng về tội cướp tài sản.
Theo cáo trạng vào tối ngày 8 tháng 2 năm 2015, tại đoạn đường xóm Đình, thôn Văn Thai, xã Cẩm Văn, huyện Cẩm Giàng.
Sau khi bịt mặt cải trang, Ngô Văn Minh đã dùng tay lấy cát ném vào mặt chị Nguyễn Thị Băng, người cùng thôn, và giật chiếc túi trên người chị Băng, bên trong có 315 triệu đồng cùng một số giấy tờ khác.
Sau khi cướp tài sản, Minh đã bị người dân truy đuổi và bắt giữ. Tại phiên tòa, bị cáo Minh đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Áp dụng các điều khoản của Bộ luật Hình sự, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương tuyên phạt Ngô Văn Minh 11 năm tù về tội cướp tài sản.